Tại Hà Nội, Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị cho ý kiến đánh giá tình hình, kết quả các mặt công tác công an năm 2018, định hướng nhiệm vụ giải pháp công tác năm 2019 và một số nội dung quan trọng khác.
Sự hội nghị có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã phân tích làm rõ những kết quả nổi bật trên các lĩnh vực công tác của lực lượng công an nhân dân trong năm 2018, những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân của những tồn tại, hạn chế, xác định mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, công tác trọng tâm, bảo đảm an ninh, trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong năm 2019 và những năm tiếp theo.